Hàng chục hộ dân ở ấp 4, xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ đang lao đao, đứng ngồi không yên vì nạn cò lúa ép giá vào cuối vụ thu hoạch lúa đông xuân.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết pháp luật của bà con nông dân, các đối tượng cò lúa đã chèn ép, hạ giá thành, khiến cho người trồng lúa gặp không ít khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hậu Giang. Mặc dù đã vào cuối vụ thu hoạch lúa đông xuân 2018, những tưởng thời điểm này lượng lúa hàng hóa không còn nhiều thì giá cả sẽ tăng lên. Tuy nhiên, khác với kỳ vọng của bà con, hơn 400 hecta lúa đông xuân cuối vụ của bà con nông dân.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Để chèn ép hạ giá thành, kéo dài thời gian gặt lúa, thu mua chậm trễ để nông dân mòn mỏi đợi chờ giữ lúa ngoài đồng, ngày này qua ngày khác, gây hao hụt thất thoát lúa rất nhiều, khiến cho người trồng lúa điêu đứng. Để đây thì thất thoát nắng nôi gì nè, khô gì. Bây giờ lúa ra muốn tràn được rồi. Nó giờ khô gan, khô khốc mà 3 bữa, 4 bữa nay chưa có lại lấy. Mà giờ bỏ vụ này mà không bán thì cho lái này thì mai mốt vụ sau bán không được. Thế rồi kêu mấy chỗ khác rồi đâu nhảy có người đâu mà vô, nó nắm hết trơn rồi. Không có được mà cò nào dám nhảy vô, người lái cũng không nhảy vô nữa. Chỉ bán cho người một.
Còn đây là đống lúa đã thu hoạch mấy ngày nay của gia đình ông Trần Thanh Phong ở ấp 4 xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ.
Chỉ bán được với giá 5.500 đồng một kg, thấp hơn giá thị trường từ 300 đến 500 đồng một kg.
Nhưng ông Phong cũng đành phải để lúa ngoài đồng nằm chờ cò lúa dẫn thương lái vào mua.
Như thương lái đây không có bao nhiêu rồi mua cái gì cũng để cò không, rồi để cò thì ở đây nó không có xuống tới đây nó coi gì hết trơn.
Chỉ mình tự đi kiếm rồi kiếm thì nó được nó thì nó đem vô đây nó muốn nói gì nó mua nhiêu là nó mua à, chứ mình cũng không được đòi hỏi gì nữa chứ.
Ngay lúc này đây, bà con nông dân chỉ trông chờ vào các ngành chức năng của huyện Long Mỹ và tỉnh Hậu Giang có biện pháp chế tài xử lý tình trạng cò lúa.
Cũng như kêu gọi đầu tư liên kết bao tiêu tạo đầu ra ổn định, giúp người trồng lúa yên tâm.